Học sinh trung học cơ sở, trung học phổ thông được sử dụng điện thoại trên lớp để phục vụ cho việc học tập là điểm mới của Thông tư 32 mà Bộ Giáo dục ban hành.
Tuy nhiên, thông tư này đã khiến dư luận đặc biệt quan tâm.
học sinh trung học cơ sở trung học phổ thông được sử dụng điện thoại trên lớp để phục vụ cho việc học tập là điểm mới của thông tư ba mươi hai mà bộ giáo dục ban hành
Nội. Hơn một năm nay, gia đình cho Đức làm quen với thiết bị thông minh như điện thoại, máy tính để tìm kiếm thông tin và nghiên cứu tư liệu giúp ích cho việc học.
Thay vì cấm đoán, bố mẹ Đức luôn đồng hành cùng con và có quy định riêng ở cả việc học lẫn giải trí.

Rất tốt. Người dạy bớt nói những gì mà trên mạng đã đầy rẫy.
Thay vào đó, giáo viên hãy hướng dẫn học sinh cách đọc, cách tìm kiếm.
Sàng lọc kiến thức, đánh giá, phân tích, lý giải, từ đó kích thích, khuyến khích học sinh sáng tạo.
Giáo viên trở thành người tổ chức và hướng dẫn học sinh học, giải đáp thắc mắc của học sinh.
Để học sinh có thể coi thiết bị điện thoại như compa, thước kẻ hỗ trợ trong việc học.
Trước khi chúng ta đưa cái câu chuyện này vào trong nhà trường.
Thì bản thân mỗi một người học sinh lúc này họ cũng đã có một cái quyền tự do để họ truy cập các cái thông tin.
Ở trên mạng xã hội hay là ở internet.
Thế nên là ở đây chúng ta sẽ làm cái động tác là định hướng giáo dục hơn là chúng ta không cho dùng.
Và đặc biệt tôi nhấn mạnh cái câu chuyện này, cái vai trò rất quan trọng của người giáo viên.
Của nhà trường trong cái việc đưa ra được những cái nguyên tắc, những cái yêu cầu và những cái gợi ý hướng dẫn.
Một cách nó chặt chẽ.
Khoa học, nó phù hợp với cái tâm sinh lý của học sinh và phù hợp với những cái mục đích dạy học của mình.
Ở hiện tại hay mai sau, giới trẻ vẫn phải lớn lên trong một xã hội công nghệ ngày càng phát triển.
Góp mặt trong mọi mặt đời sống.
Không thể cấm trẻ hoàn toàn cách biệt với thế giới mạng hay xa rời chiếc điện thoại di động.
Mà thay vào đó là sự định hướng và quản lý trẻ sử dụng công nghệ một cách hợp lý.
Dịch bệnh khiến nền kinh tế lao đao, nhiều doanh nghiệp không thể trụ vững và chịu ảnh hưởng nghiêm trọng.
Lợi dụng tình hình khó khăn, ham muốn kiếm tiền của nhiều người.
Nhiều khóa học kinh doanh online được tổ chức rầm rộ với mục tiêu giúp người học đổi đời.
Những khóa học làm giàu, kinh doanh online thường ghi nhận mức học phí cao ngất hàng triệu, thậm chí hàng chục triệu.
Rồi sau đó khai báo ưu đãi giá giảm chỉ còn vài trăm nghìn đồng hoặc miễn phí.
Cứ như thế, hàng tá người trở thành con mồi kiếm lời của các thầy dạy làm giàu.